Ngày 19 tháng 11, Ubnd tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị đánh giá.
Rút kinh nghiệm ứng phó với đợt mưa lũ lịch sử trong tháng 10 vừa qua.
Và biểu dương khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích trong công tác phòng chống thiên tai.
Hai cơn bão số 7 và 9 cùng hai đợt mưa lũ liên tiếp xảy ra tại Quảng Bình.
Đã gây thiệt hại nghiêm trọng cho địa phương.
Mưa lũ đã làm 25 người chết, 197 người bị thương.
Tổng giá trị thiệt hại về tài sản ước tính 3.511 tỷ đồng.
Qua đợt mưa lũ, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đánh giá phương châm 4 tại chỗ còn nguyên giá trị.
Và phát huy hiệu quả trong công tác ứng phó với thiên tai ngày càng diễn biến phức tạp và khó lường hiện nay.
Để bốn tại chỗ phát huy hiệu quả hơn nữa, các đại biểu đề nghị cùng với công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức đến từng hộ dân tự phòng tránh thiên tai.
Cần tăng cường tập huấn và trang thiết bị cứu hộ cho lực lượng tại chỗ.
Cũng như nâng cao năng lực của lực lượng cứu hộ chuyên nghiệp để hoạt động trong điều kiện thời tiết nguy hiểm phức tạp.
Mặt khác, tăng cường đầu tư các công trình đa chức năng ở các vùng thấp trũng để có nơi an toàn di rời người dân.
Đồng thời kiến nghị chính phủ tiếp tục cho vay và mở rộng đối tượng cho vay vốn ưu đãi để làm nhà chòi kiên cố, phòng tránh bão lũ.